Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay khối không khí lạnh được tăng cường thêm.
Nhưng hướng tăng cường của nó vẫn lệch nhiều về phía đông.
Vì thế miền Bắc cả đêm nay và ngày mai vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Có mưa nhỏ rải rác, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay trên toàn miền Bắc gần như đi ngang.
Khu vực vùng núi từ 13 đến 14 độ. Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng dao động trong khoảng từ 15 đến 16 độ.
Sang ngày mai miền Bắc vẫn duy trì tình trạng nhiều mây, mưa thì vẫn còn.
Nên nhiệt độ ngày mai ở Bắc Bộ có tăng nhưng không đáng kể.
Khu vực Trung Du và vùng núi nhiệt độ từ 17 đến 19 độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ là từ 19 đến 21 độ.
Không khí lạnh vẫn bổ sung nên trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa rải rác, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh duy trì ở mức từ 17 đến 18 độ.
Còn ở khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở ngưỡng từ 19 đến 20 độ.
Sang ngày mai không khí lạnh không còn tăng cường thêm nữa.
Tình trạng nhiều mây vẫn duy trì dọc các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở đây giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mai trời không mưa, nắng ráo, nhiệt độ ở mức cao từ 28 đến 30 độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết tiếp tục ổn định.
Đêm không mưa, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực Tây Nguyên là từ 16 đến 19 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt thấp nhất sẽ dao động trong khoảng từ 23 đến 24 độ.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục không mưa, nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ duy trì ở ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, vùng gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 vẫn duy trì.
Ở khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Trong khi đó, ở ngoài khơi khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió vẫn ổn định ở mức cấp 6, giật cấp 7.
Với khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.